Quy hoạch mở rộng phát triển thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum đã góp phần tạo điều kiện cho người dân phát triển kinh tế, làm giàu chính đáng.
Đây là một chủ trương đúng, tuy nhiên tại thành phố này lại có hàng trăm vị trí quy hoạch đã và đang kìm hãm sự phát triển kinh tế.
Làm cho nhiều hộ dân ở nơi đây không thể an cư lạc nghiệp, khiến người dân vô cùng bức xúc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Con Tum.
Phường Trường Trinh, thành phố Con Tum là nơi mà nhiều hộ dân có ý kiến về diện tích đất quy hoạch treo gây ảnh hưởng đến đời sống của.
Cụ thể, theo báo cáo hiện nay, trên địa bàn phường có 8 đồ án quy hoạch với diện tích lên đến hàng trăm hectare.
Tuy nhiên, tất cả các đồ án này đều triển khai chậm hoặc chưa được triển khai.